Trong khi bà con các xã vùng biển tỉnh Quảng Bình đang loay hoay tìm mọi cách để chuyển đổi sinh kế.
Sau sự cố ô nhiễm môi trường biển thì mô hình trang trại nuôi đà điểu trên cát ở xã Quảng Hưng.
Huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình lại cho thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Đây có thể là gợi mở trong việc chuyển đổi nghề cho người dân mà các cấp chính quyền cần quan tâm.
Đây là trang trại đà điểu của gia đình chị Phạm Thị Liên tại xã Quảng Hưng, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mô hình kinh tế này được vợ chồng chị Liên tạo dựng cách đây vài năm.
Để xây dựng được trang trại nuôi đà điểu này, chị Liên chịu khó đi nhiều nơi để tham quan.
Học hỏi kinh nghiệm từ các mô hình chăn nuôi đà điểu các tỉnh khác và bước đầu nuôi thành công trên vùng cát trắng Quảng Bình.
Đến hôm nay thì cũng là đã gần 5 năm rồi.
Nhưng qua những cái chặng đường thì mình nhìn nhận lại thì nói chung là mình cũng là rút ra được nhiều kinh nghiệm.
Và thế đến hôm nay được thì gia đình cũng đã ấp nở thành công được con giống.
Hiện tại trang trại đà điểu của chị Liên hơn 100 con đà điểu thương phẩm, đà điểu sinh sản.
Trang trại của chị đã cung cấp ra thị trường các loại trứng thương phẩm, trứng đà điểu lộn và con giống.
Với mô hình này, sau khi trừ chi phí, mỗi năm gia đình chị Liên thu nhập từ 300 đến 350 triệu đồng.
Tạo việc làm cho 12 lao động địa phương với mức lương cơ bản từ 3 đến 3,5 triệu đồng trên người trên tháng.
Là huyện sẽ có những cái định hướng để rồi là phát huy để mà gây dựng nên các cái mô hình.
Rồi phát triển nhiều hơn các kinh tế trang trại nhằm là từng bước để rồi chuyển đổi nghề.
Rồi là tạo cái việc làm khác trong cái lúc kinh tế biển đang còn gặp những cái khó khăn.
Trong những lúc khó khăn sau sự cố môi trường biển vẫn đeo bám người dân làng biển ở tỉnh Quảng Bình.
Thì những mô hình trang trại như của gia đình chị Phạm Thị Liên đã góp phần vào việc giải quyết công ăn việc làm.
Cho những người lao động nông nhàn.
Bên cạnh đó, thành công của mô hình cũng là một hướng đi đầy triển vọng.
Để bà con trong vùng học hỏi, áp dụng thực tiễn, nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp trên vùng cát Quảng Bình.